Cuộc chiến ngoại giao giữa Nga và phương Tây vẫn tiếp tục leo thang khi Nga ngày hôm qua tuyên bố trục xuất 10 nhân viên của Đại sứ quán Romania tại Moscow.
Biện pháp này là sự đáp trả đối với quyết định tương tự trước đó của Romania.
Vào ngày 13 tháng 5, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Rumani tại Liên bang Nga Tristan Istret đã được mời đến Bộ Ngoại giao Nga.
Tại đây, ông được bộ trao một công hàm tuyên bố 10 nhân viên của Đại sứ quán Rumani tại Moscow là những người không được hoan nghênh.
Theo Bộ Ngoại giao Nga, đây là sự đáp trả đối với quyết định trục xuất 10 nhà ngoại giao Nga vào ngày 5 tháng 4 của Rumani.
Nga cũng bác bỏ các cáo buộc của Bucharest, cho rằng Moscow phạm các tội ác chiến tranh ở Ukraine.
Moscow coi bước đi này là một phần trong chiến dịch của Mỹ và các đồng minh nhằm làm mất uy tín chiến dịch đặc biệt của Nga ở Ukraine.